Nguyễn Văn Hậu tức là Hậu Pháo, sinh năm 1981, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Quê gốc của Hậu Pháo ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu không được sinh ra trong một gia đình giàu có như bao doanh nhân khác mà phải tự lực cánh sinh.
Bằng nghị lực thoát nghèo, thoát khỏi lũy tre làng, vươn lên từ hai bàn tay trắng.
Ngôi biệt thự được xây rất lớn ngay cạnh quốc lộ 2C đó là của Nguyễn Văn Hậu.
Từ khi Nguyễn Văn Hậu bị bắt, ngôi nhà luôn đóng cửa, camera được lắp xung quanh khu biệt thự này.
Năm 2004, Hậu thành lập công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn tại xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiền thân là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Phúc Sơn.
Hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản và xây dựng.
Dần dần cái tên Hậu Pháo hay Hậu Nổ được giới bất động sản gắn liền với vị doanh nhân trẻ quê Vĩnh Phúc này.
Dù chỉ là một công ty bất động sản sinh sau đẻ muộn trong thị trường.
Nhưng tập đoàn Phúc Sơn vẫn nổi tiếng khi sở hữu hàng loạt bất động sản đình đám tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Các dự án đáng chú ý như khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có quy mô 130 ha.
Khu nhà ở 15 tầng cho người có thu nhập thấp tại Vĩnh Yên.
Khu đô thị hai bên đường Phù Đổng, Việt Trì, Phú Thọ với quy mô 149 ha.
Đầu tháng 8 năm 2022, tập đoàn Phúc Sơn đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Chấp thuận đầu tư dự án khu đô thị Bào Giang.
Quy mô diện tích của dự án là 495.932 m hai.
Bao gồm 294 căn nhà ở thương mại nằm trên trục đường chính với diện tích.
m hai, 274 căn nhà ở xã hội với diện tích 19.292 m hai, 795 lô đất nền.
Tổng số tiền công ty của Hậu phải bỏ ra để đầu tư dự án này lên đến 3.318 tỷ đồng.
Dù chỉ mới được cấp phép nhưng Nguyễn Văn Hậu đã chuẩn bị cho dự án này từ rất lâu.
Năm 2018, đại gia 8X này đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Khu đô thị Bầu Giang tại Quảng Ngãi.
Vốn điều lệ ban đầu của công ty chỉ vỏn vẹn 20 tỷ đồng.
Đến năm 2019, Nguyễn Văn Hậu trở thành chủ tịch kiêm tổng giám đốc của công ty.
Đồng thời tăng vốn chủ sở hữu lên 250 tỷ đồng.
Cả hai năm 2019 và 2020, công ty Bầu Giang không thu được đồng nào.
Bán lỗ lần lượt là 494 triệu đồng và 1 tỷ đồng.
Tại Quảng Ngãi có 4 dự.
Án do công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các công ty thành viên đầu tư và xây dựng.
Các dự án đều có số vốn rất lớn.
Một số chậm tiến độ nhiều năm. Công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các công ty thành viên.
Đã xây dựng đầu tư 4 công trình dự án tại Quảng Ngãi.
Gồm dự án đường Nam bờ sông Trà Khúc, khu đô thị Bàu Giang.
Nhà máy nước Quảng Ngãi và khu đô thị công nghiệp Dung Quất.
Năm 2012, công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn trúng thầu thi công.
Xây lắp dự án đường bờ nam sông Trà Khúc, nay là đường Trường Sa.
Dự án này có tổng số vốn đầu tư gần 1 tỷ đồng.
Có chiều dài toàn tuyến hơn 8,7 km, nền đường rộng 36 m, mặt đường rộng 22 m.
Việc trúng thầu thi công dự án đường Trường Sa đánh dấu sự xuất hiện.
Của công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn tại Quảng Ngãi.
Thời điểm đó, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm ứng 130 tỷ đồng.
Để chủ đầu tư chi trả tiền bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Dù vậy, dự án chỉ triển khai được một phần rồi tạm dừng.
Sau đó, chủ đầu tư liên tục xin gia hạn tiến độ.
Đến nay, dự án được vẽ quy mô lên đến 2.000 tỷ đồng.
Vẫn là bãi đất trống được người dân tập trung chăn thả châu bò.
Dù dự án khu đô thị công nghiệp Dung Quất trễ tiến độ kéo dài.
Nhưng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục chấp thuận cho công ty cổ phần Hoàng Thịnh Phát.
Đầu tư dự án nhà máy nước.
Dự án này cũng chậm tiến độ gần 5 năm.
Dự án nhà máy nước Quảng Ngãi.
Cấp chủ trương đầu tư vào cuối năm hai nghìn mười chín.
Dự án có diện tích gần 14 hectare thuộc xã Nghĩa Kỳ và Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Nhà máy nước Quảng Ngãi có tổng số vốn đầu tư là 540 tỷ đồng.
Được chia làm hai giai đoạn.
Mục tiêu của dự án là đảm bảo cung cấp nước cho người dân thành phố Quảng Ngãi.
Và các xã của huyện Tư Nghĩa.
Theo kế hoạch, cuối năm 2019, dự án hoàn thành giai đoạn 1 và đi vào vận hành.
Tuy nhiên, hiện dự án vẫn còn ngổn ngang.
Ngày 8 tháng 3 vừa qua, Bộ Công an cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố bắt tạm giam ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân.
Nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Về tội nhận hối lộ, quy định tài khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Bộ Công an cho biết đây là động thái mở rộng vụ án vi phạm quy định.
Về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo và đồng phạm thực hiện.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Ông Cao Khoa, 70 tuổi, quê ở xã Đức Hòa, huyện Đức Mộ, tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Khoa từng đảm nhiệm nhiều vị trí quan trọng như quyền bí thư.
Rồi bí thư huyện ủy Mộ Đức, phó trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Tránh văn phòng Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Năm 2014, ông được miễn nhiệm chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Để nghỉ hưu theo chế độ.
Mở rộng điều tra vụ án liên quan đến Nguyễn Văn Hậu, còn gọi là Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa bắt 9 bị can.
Trong đó có Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành về tội nhận hối lộ.
Được thành lập từ năm 2004 tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn do Nguyễn Văn Hậu làm chủ tịch.
Công ty có quy mô vừa phải, hoạt động ở lĩnh vực xây lắp tại huyện.
Đến năm 2014, lợi nhuận của công ty này chỉ đạt khoảng 100 triệu đồng.
Quá trình vươn mình mạnh mẽ, công ty Phúc Sơn thực hiện 21 dự án với tổng mức đầu tư hơn 40.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, quỹ đất của công ty này lên đến hàng trăm hectare, chủ yếu ở Vĩnh Phúc và Nha Trang.
Cụ thể tại Vĩnh Phúc, công ty Phúc Sơn xây dựng các dự án như khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn tại huyện Vĩnh Tường.
Với quy mô 130 ha, khu nhà ở 15 tầng cho người có thu nhập thấp tại thành phố Vĩnh Yên.
Trong quá trình hoạt động.
Công ty Phúc Sơn có nhiều vi phạm quy định pháp luật.
Xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc, cơ quan điều tra xác định công ty Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách.
Không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Công ty này cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Với nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán, chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường.
Công ty Phúc Sơn đã bán, thu tiền nhưng không giao đất cho nhà đầu tư.
Gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Một trong những bất động sản nghìn tỷ nữa của Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn.
Đó là dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Đây là dự án do công ty cổ phần xây dựng sông Hồng Thăng Long chuyển nhượng cho tập đoàn Phúc Sơn năm 2000.
Dự án khu chợ đầu mối nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường.
Với tổng nguồn vốn hơn 2 tỷ đồng, có tổng diện tích lên tới hơn 186 ha.
Phần đô thị đang trong quá trình xây dựng có diện tích gần 93 ha.
Ngoài ra, trong năm 2022, Phúc Sơn đã trình đề xuất với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Về dự án khu đô thị Hưng Hòa 1 và khu đô thị Hưng Hòa 2 tại xã Hưng Hòa, thành phố Vinh.
Với quy mô hơn 200 hectare.
Mặc dù liên tiếp sở hữu và triển khai nhiều dự án hàng nghìn tỷ đồng.
Nhưng kết quả kinh doanh của tập đoàn Phúc Sơn lại đi xuống qua các năm.
Doanh thu ghi nhận 514,6 tỷ đồng và lãi dòng 3,7 tỷ đồng.
Sang năm 2017, doanh thu sụt giảm còn 463,3 tỷ đồng.
Nhưng lợi nhuận lại tăng vọt gấp 10 lần lên 37,58 tỷ đồng.
Năm 2019, doanh thu chỉ bằng 65% so với năm 2018 khi đạt 84,7 tỷ đồng.
Và lãi dòng lao dốc khi chỉ còn 80 triệu đồng so với 214 triệu đồng của năm trước.
Đặc biệt, kết quả kinh doanh năm 2020 của Phúc Sơn vô cùng tệ.
Khi doanh thu tiếp tục giảm còn 61 tỷ đồng, lợi nhuận lần đầu ghi nhận lỗ 17 tỷ đồng.
Tuy là doanh nghiệp có danh tiếng, nhưng Phúc Sơn của Hậu Pháo cũng dính vào những lùm xùm.
Để lại nhiều tiếng tiêu cực.
Trong các dự án của tập đoàn Phúc Sơn đầu tư có 3 dự án BT tại sân bay Nha Trang.
Các dự án này nhiều năm liền chậm tiến độ.
Không thể đưa vào khai thác vào cuối năm 2017 như doanh nghiệp đã cam kết.
Theo hồ sơ, tập đoàn Phúc Sơn là nhà đầu tư được tỉnh Khánh Hòa giao thực hiện các dự án các tuyến đường.
Các nút giao kết nối sân bay Nha Trang, dự án đường vành đai kết nối với nút giao Ngọc Hội.
Và dự án nút giao thông Ngọc Hội theo hình thức hợp đồng BT.
Nguồn vốn để thanh toán cho các dự án BT là các quỹ đất thuộc khu đô thị, thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Tính đến tháng 8 năm 2022, tổng tiến độ ba dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn đạt khoảng 38%, tổng chi phí đầu tư là 1.284 tỷ đồng.
Việc chậm tiến độ các dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn gây nhiều bức xúc cho dư luận.
Cũng liên quan đến hoạt động ở Khánh Hòa, tập đoàn Phúc Sơn bị địa phương này truy thu số tiền 12.000 tỷ đồng.
Tại dự án khu trung tâm đô thị thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Cụ thể vào tháng 8 năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản gửi Tập đoàn Phúc Sơn về việc thực hiện nghĩa vụ tài chính tại dự án nói trên với số tiền là 11 tỷ 994 triệu đồng.
Số tiền này được dựa trên số liệu kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại thông báo số 680 năm 2019 và văn bản mới nhất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Ngay sau khi nhận được thông báo của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị nộp số tiền trên.
Ngày 8 tháng 8 năm 2022, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu đã có văn bản trả lời đối với số tiền phải nộp này.
Theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân tỉnh và Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa, nhà đầu tư nhận thấy là chưa có đủ căn cứ pháp lý để tính toán, xác định.
Đảm bảo theo nguyên tắc ngang bằng giá trong việc thực hiện đầu tư xây dựng các dự án theo hình thức BT.
Việc phê duyệt giá đất tại khu vực sân bay Nha Trang và thủ tục thanh toán.
Các dự án bt chưa được thực hiện.
Tại Khánh Hòa, doanh nghiệp này vướng nhiều lùm xùm liên quan dự án khu trung tâm đô thị, thương mại, dịch vụ, tài chính du lịch Nha Trang tại sân bay Nha Trang.
Sân bay Nha Trang có diện tích 186 ha, nằm giữa trung tâm thành phố.
Sau năm 1975, ngoài mục đích quân sự, nơi này còn phục vụ các chuyến bay chở khách tới địa phương.
Từ năm 2004, sau khi sân bay Cam Ranh hoàn thành.
Sân bay Nha Trang ngừng đón khách, trở thành căn cứ quân đội.
Đến năm 2009, một phần đất nơi đây được giao cho địa phương nhằm phát triển kinh tế xã hội.
Để thực hiện các dự án BT, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã dùng quỹ đất thanh toán tại sân bay Nha Trang.
Công ty Phúc Sơn thực hiện ba dự án BT với mức đầu tư khoảng 3.562 tỷ đồng.
Gồm các tuyến đường, các nút giao thông kết nối với khu sân bay Nha Trang, nút giao thông Ngọc Hội.
Đường vành đai kết nối nút giao thông Ngọc Hội.
Đổi lại, doanh nghiệp được giao quỹ đất trên 20 hectare tại sân bay Nha Trang.
Để thực hiện dự án khu trung tâm đô thị, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Giá trị quỹ đất lúc đó là tạm tính.
Cả ba dự án bt này đều không qua đấu giá, được chỉ định giao cho tập đoàn Phúc Sơn.
Doanh nghiệp này cũng cam kết đưa các công trình trên vào hoạt động vào năm hai nghìn hai mươi.
Song những dự án trên đều chậm tiến độ.
Nút giao thông Ngọc Hội cơ bản đưa vào hoạt động.
Cạnh đó, chủ đầu tư vẫn chưa nhận được mặt bằng đối với nhánh phía Bắc N4.
Nên vẫn đang chờ mặt bằng mới để có kế hoạch thi công.
Ngoài chậm tiến độ các dự án, tập đoàn Phúc Sơn cũng vướng vào lùm xùm.
Liên quan việc truy thu hơn 11.000 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Liên quan dự án khu trung tâm đô thị thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Tuy nhiên đến nay, doanh nghiệp này chưa thực hiện được nghĩa vụ tài chính.
Các dự án vẫn đang dở dang.
Hiện nay, các sai phạm liên quan đến các dự án đất đai tại sân bay Nha Trang có dấu hiệu phạm tội.
Đã được Công an tỉnh Khánh Hòa chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra thuộc Bộ Quốc phòng xem xét.
Xử lý theo thẩm quyền.
Vì vậy, đối với số tiền mà tỉnh đã thông báo nhưng công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Chưa chấp nhận nộp vào ngân sách nhà nước. Theo lãnh đạo cơ quan chức năng của tỉnh Khánh Hòa.
Phải chờ kết quả xử lý của cơ quan điều tra thuộc Bộ Quốc phòng hoặc phán quyết của tòa án.
Để buộc doanh nghiệp phải chấp hành thực hiện.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Ngày 26 tháng 2 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Năm người khác bị khởi tố bắt tạm giam trong cùng vụ án.
Gồm Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng; Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group và Nguyễn Hồng Sơn là lao động tự do.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn và các bị can đã có các hành vi giả mạo.
Khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu, tài sản liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt thực hiện khám xét nơi ở.
Và nơi làm việc của các bị can. Ông Tô Ân Sô có cho biết thêm.
Năng lực theo báo cáo thì phó tổng giám đốc của công ty này mới học hết lớp 4.
Ở đây cần thấy rõ là có học và nghèo vượt khó vươn lên thì khuyến khích.
Và nghèo vượt khó làm giàu, nhưng không được làm ảnh hưởng đến lợi ích hợp pháp của người dân và nhà nước.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can.
An đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi.
Kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.